Hôm nay, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết đã khởi tố bị can Đỗ Nhật Huy.
Sinh năm 2005, quê tại tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, khuya ngày 4 tháng 5, Huy có mâu thuẫn về tiền bạc với một người tên Thắng.
Và hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc gặp nhau, Huy tát vào mặt Thắng.
Lúc này Lê Minh Vương sinh năm 1994 quê tỉnh Sóc Trăng.
Cùng sáu người khác từ trong hẻm đợi sẵn bước ra đánh Huy.
Bực tức do bị đánh, Huy về phòng trọ rủ Nguyễn Tuấn Anh.
sinh năm 2005, quê tỉnh Bình Dương và Minh chưa rõ lai lịch.
Mang theo hung khí dao đi tìm nhóm của Vương để trả thù.
Khi nhìn thấy nhóm của Vương thì Huy và đồng bọn truy đuổi.
Đối tượng Minh dùng dao chém đứt lìa bàn tay trái của Vương.
Sau khi gây án, nhóm của Huy, Tuấn Anh và Minh nhanh chóng rời khỏi hiện trường về phòng trọ.
Gom đồ bỏ trốn.
Lê Minh Vương bị đứt lìa tay trái, có tỷ lệ thương tật 21.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt đối tượng Tuấn Anh Minh để xử lý theo quy định.